Mặc dù thủ đoạn lợi dụng mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản đã nhiều lần được các cơ quan chức năng.
Tuyên truyền rộng rãi nhằm nâng cao cảnh giác cho người dân. Tuy nhiên, do nhẹ dạ và hám lợi nên một số người.
Vẫn bị mắc bẫy của các đối tượng này. Mới đây nhất, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã liên tiếp xảy ra 4 vụ.
Do các đối tượng sử dụng tài khoản Facebook lừa đảo chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng của bốn người phụ nữ.
Tại thành phố Cẩm Phả, thị xã Quảng Yên và huyện Vân Đồn.
Đầu tháng 6 năm 2018 có một tài khoản tên James Jerry kết bạn làm quen với chị Trần Thị Nờ.
Trú tại thành phố Cẩm Phả qua mạng xã hội Facebook. Sau một tháng làm quen, đối tượng nói muốn tặng chị N trang sức.
Và 500.000 đô la Mỹ. Từ ngày 15 tháng 7 đến ngày 20 tháng 8 năm 2018, có một người tự xưng là nhân viên của công ty.
Chuyển hàng, gọi điện thông báo về món hàng gửi qua đường hàng không từ nước Anh. Nếu muốn nhận thì chị N.
Phải nộp nhiều khoản phí khác nhau.
Chị N đã ba lần chuyển tiền với tổng số tiền 517 triệu đồng và các tài khoản khác nhau của các.
Chi nhánh ngân hàng tại tp hcm cho đối tượng trên. Sau khi nhận được tiền, bọn chúng tắt máy, khóa tài khoản Facebook.
Khi mà họ nói là có một cái gói quà đã đến Việt Nam và yêu cầu tôi là để mà nhận được cái gói quà đấy thì là họ đã đưa ra rất nhiều lý do khác nhau.
Và những cái lý do đấy thì là khiến tôi thấy bị thuyết phục, cho nên là nhiều lần là tôi đã chuyển tiền vào cái số tài khoản của người gọi điện thoại đến.
Cũng với phương thức thủ đoạn tương tự như trên, từ tháng 6 đến trung tuần tháng 9 năm 2018, ba nạn nhân khác trú tại huyện Vân Đồn, thành phố Cẩm Phả và thị xã Quảng Yên cũng đã bị các đối tượng sử dụng mạng xã hội lừa đảo, chiếm đoạt gần 2 tỷ đồng.
Các đối tượng này thì thường là.
Một đối tượng là lập một cái Facebook giả, giả danh là người nước ngoài, và chúng thì thường đăng những cái thông tin hình ảnh có liên quan về cái việc mà các đối tượng này là người nhiều tiền để tạo lòng tin đối với người bị hại.
Sau đó những đối tượng khác sẽ giả danh là nhân viên hải quan hoặc là nhân viên hàng không và trực tiếp gọi điện cho người bị hại để nói với người bị hại là.
Cái đồ vật mà các đối tượng này gửi đã về đến Việt Nam và yêu cầu người bị hại phải nộp tiền vào tài khoản ngân hàng mà đối tượng cung cấp để được nhận cái gói hàng đấy.
Để ngăn chặn hành vi lừa đảo trên thì công tác tuyên truyền vẫn cần được tăng cường trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, các ngân hàng cần có sự trao đổi thông tin thường xuyên với các cơ quan chức năng, kịp thời phong tỏa những tài khoản có dấu hiệu khả nghi trước khi chúng tẩu tán, chiếm đoạt.
Nếu phát hiện có hành vi không bình thường, người dân phải nhanh chóng báo tin cho các cơ quan chức năng để kịp thời ngăn chặn, bắt giữ đối tượng phạm tội.